Và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa bắt nhóm đối tượng bắt giữ người trái phép trên địa bàn xã Hưng Lộc, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Theo hồ sơ công an, vào khoảng tháng 9 năm 2021, giữa Trương Thị Túy và anh Nguyễn Văn Tuấn phát sinh mâu thuẫn nợ nần tiền bạc. Túy đã thuê Lê Văn Bảo tìm bắt Tuấn và hứa sẽ trả 20 triệu đồng. Để tạo niềm tin, Túy
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Phát hiện bắt giữ. Đến chiều cùng ngày, biết nhóm Bảo bị bắt, Trương Thị Túy đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Thấy hai phụ nữ trong đó có một người có quan hệ tình cảm đến khu vực nhà mình.
Sợ bị vợ ghen nên Long đã dùng súng bắn chỉ thiên đuổi người đi.
Với hành vi này, bị cáo Nguyễn Văn Long, chú tại xã Vĩnh Trung, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đã bị tuyên phạt 2 năm tù về tội mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Và 2 năm tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Tổng hợp hình phạt đối với Long là 4 năm tù.
Theo cáo trạng vào tháng 3 năm 2021, Long lên mạng xã hội mua một khẩu súng.
Ổ xoay kiểu rulo và 25 viên đạn.
Vào tối ngày 17 tháng 4 năm 2021, thấy hai phụ nữ trong đó có một người có quan hệ tình cảm.
Đến khu vực nhà mình.
Sợ bị vợ ghen, Long lấy khẩu súng ra bắn chỉ thiên hai phát để hăm dọa.
Nhưng không gây tiếng nổ để đuổi người này đi, làm cho mọi người xung quanh hoảng sợ bỏ chạy.
Không dừng lại, Long tiếp tục gây náo loạn và về nhà bắn chỉ Thiên 5 phát đạn.
Ngày hôm sau, Long đến cơ quan công an xã Vĩnh Trung đầu thú, giao nộp khẩu súng và đạn.
Từng là nhân viên ngân hàng, từng cũng là nạn nhân của trò lừa đảo cho vay tiền không cần thế chấp.
Và yêu cầu nạn nhân phải đóng một khoản phí bảo hiểm.
Sơn đã dùng chính thủ đoạn này để lừa các nạn nhân.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ Phạm Văn Sơn, 35 tuổi, chú tỉnh Hải Dương.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng internet lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 4 đến tháng 10 năm 2021, Sơn đã sử dụng sim giác.
Tạo các tài khoản trên mạng xã hội với.
Gọi khác nhau để đăng tải trên các hội nhóm về việc cho vay tiền với thủ tục đơn giản.
Và không cần thế chấp.
Nhiều bị hại liên hệ và được Sơn yêu cầu chuyển tiền phí bảo hiểm khoản vay.
Sau khi được bị hại tin tưởng chuyển tiền, Sơn chặn mọi liên lạc.
Tại cơ quan công an, Sơn thừa nhận mình vốn là nhân viên ngân hàng.
Nhưng vì dịch bệnh khó khăn và cũng là nạn nhân của thủ đoạn nói trên.
Nên đã dùng đúng cách này để lừa lại nhiều người dân có nhu cầu vay vốn.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Sơn đã chiếm đoạt của hơn 60 bị hại.
Ở thành phố Đà Nẵng và các địa phương khác với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Để tiêu dùng cá nhân.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Trong ngày lễ tình nhân, quán ốc Baby đã thuê một nhóm người đến ca hát khiêu vũ.
Và có một số hành động phản cảm.
Công an tỉnh Vĩnh Long cùng các đơn vị liên quan đã mời làm việc, lập biên bản.
Vi phạm hành chính đối với chủ quán ốc baby trên về hành vi vi phạm liên quan.
Đến lĩnh vực văn hóa, an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Ngày 14 tháng 2, quán ốc Baby có thuê một nhóm thanh niên chuyển giới.
Để tổ chức các hoạt động ca hát, khiêu vũ, biểu diễn, mặc trang phục và hành động.
Để phục vụ khách mang tính chất đổi trụy tại cơ sở kinh doanh.
Đồng thời mở nhạc ca hát với âm thanh lớn, làm ồn ào huyên náo.
Tại khu dân cư, nơi công cộng, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân xung quanh.
Khu vực đến giờ 10 phút ngày 15 tháng 2 năm 2022.
Điều đáng nói, các hoạt động này được một số khách tại quán livestream trực tiếp.
Quay phim chia sẻ trên mạng xã hội gây bức xúc trong dư luận và nhân dân.
Tại buổi làm việc với cơ quan công an, trước sự chứng kiến của những người có liên quan.
Chủ quán ốc Baby đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Công an tp Vĩnh Long đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ quán.
Và tạm giữ giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.